Chế tạo, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, Phùng Xuân Ngọc và Lê Đình Minh Hùng.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tp Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra, Ngọc đã rủ Hùng mua một khẩu súng ngắn trên mạng xã hội để đi đòi nợ.
Hùng thỏa thuận với người bán sẽ nhận súng và 5 viên đạn đầu trì qua đường chuyển phát nhanh.
Dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện.
Khi nhận được hàng, Hùng tham khảo video được người bán gửi cho để lắp ráp lại thành một khẩu súng hoàn chỉnh.
Và thống nhất cất súng tại nhà của Hùng, có việc sẽ đem ra sử dụng.
Vào chiều ngày 11 tháng 6, Ngọc rủ thêm nhóm bạn gồm 5 người mang theo kiếm tự chế, tuyếp sắt và súng.
Để uy hiếp con nợ. Bất ngờ cả nhóm gặp tổ tuần tra nên bị ngăn chặn và mời lên làm việc.